Khối không khí lạnh vừa tiếp tục hành trình xuống phía Nam lại vừa ảnh hưởng sang cả khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Nền nhiệt ngày ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ giảm xuống chỉ còn 16 đến 18 độ.
Còn ở khu vực phía Tây thì có nhỉnh hơn là 20 23 độ.
Chỉ riêng tại hai tỉnh là Điện Biên và Lai Châu thì không hề chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Vì thế nhiệt độ còn cao 28 ba mươi một độ.
Khối không khí lạnh cũng đã ảnh hưởng tới hầu hết các tỉnh thành ở phía Bắc Trung Bộ.
Và trong ngày hôm nay thì khối không khí lạnh sẽ tác động tới Thừa Thiên Huế.
Ngày mai vượt qua đèo Hải Vân, nó ảnh hưởng đến Đà Nẵng và Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Gây mưa cho khu vực này nhưng cường độ mưa không quá lớn.
Do có mưa và khối không khí lạnh tác động nên nhiệt độ miền Trung trong 3 hôm tới cũng sẽ giảm đáng kể.
Cao nhất trong ngày ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ là 17 đến 18 độ.
Còn Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sẽ là 19 đến 21 độ, trời rét.
khu vực đà nẵng đến quảng nam nhiệt độ cao là mười bảy mười tám độ
Ngày chỉ là 24 đến 26 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn đối với khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Thì chỉ chịu tác động yếu của khối không khí lạnh.
Trời vẫn có nắng, nhiệt độ giảm nhẹ là 26 hai 28 độ.
Lui xuống các tỉnh thành Đông Nam Bộ, hôm nay đã bước sang ngày nắng nóng thứ ba liên tiếp.
Và dự báo là ngày mai nền nhiệt ở miền Đông Nam Bộ cũng như thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục duy trì ngưỡng nắng nóng là 34 ba mươi năm độ.
Dự báo là phải sang tới ngày
Khi mà có sự khuếch tán của khối không khí lạnh từ phía Bắc.
Thì nắng nóng mới dịu dần.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Trong 3 hôm tới liên tục có đới gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Đi kèm với sóng cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Trong khi đó, ở khu vực biển huyện đảo Trường Sa thì hầu như không chịu tác động của khối không khí lạnh.
Vì thế 3 hôm tới vẫn duy trì đới gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Sóng biển thấp dưới mức 2 mét.
Mưa rông xảy ra ở một vài nơi.
Tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Và tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi của bà con ngư dân.
Sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.